Kiểm soát được cái thông tin của nó, mà nếu chúng ta phá thế này thì không bắt được hết toàn bộ đối tượng.
Mà không bắt được toàn bộ đối tượng này thì nó sẽ tiếp tục hoạt động.
Nó sẽ gây ra cái phương hại đến an ninh trật tự.
Cuối cùng ban chuyên án quyết định để qua Tết mới bắt và tiếp tục cử lực lượng trinh sát.
Cải trang mật phục theo dõi nhất cử nhất động của nhóm đối tượng.
Tuy nhiên nhất định phải tránh manh động.
Khó khăn nhất là cái nhóm đi trên các phương tiện giao thông.
Để mà hóa trang đi trên các phương tiện giao thông để theo dõi rất là khó.
Bởi khi có nó dừng xe nó xuống một cái.
Nó gây án xong nó xuống một cái là lực lượng trinh sát chúng ta xuống là bị lộ ngay.
Vì nó hầu hết nó xuống ở vùng vắng, cái nơi vắng.
Mà khi lực lượng trinh sát chúng ta cũng xuống theo là bị lộ ngay.
Mà bị lộ thì không thể phá được chuyên án, không thể đánh được cái đòn bất ngờ được.
Cho nên cái tổ này rất vất vả.
Hiệu quả cũng hạn chế hơn.
Ngày 20 tháng 2 năm 2002 tại thị xã Tuy Hòa.
Ban chuyên án nhận thấy thời cơ đã đến.
Nhưng để bắt liền một lúc 20 đối tượng nằm rải rác ở khắp các tỉnh thành.
Trải dài từ miền Bắc vào miền Nam lên đến tận Tây Nguyên là một chuyện rất khó khăn.
Nếu không có phương án, không có kế hoạch chặt chẽ để tách đối tượng ra từng nơi một.
Thì bắt sẽ lộ bí mật.
Vì vậy, ban chuyên án quyết định chia làm hai giai đoạn.
Để bắt bốn nhóm đối tượng còn lại.
Giai đoạn đầu tập trung vào nhóm đối tượng Phạm Đình Bình.
Hay còn gọi là Bình Lá Lách cầm đầu.
Hắn sinh năm 1958.
Ở Lục Nam, Bắc Giang.
Bình đã 5 lần bị bắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cam Ranh, Nha Trang, Bình Chánh.
Về các tội trộm cướp.
Và mỗi lần như thế, hắn lại có một tên giả.
Nhóm tiếp theo là nhóm Trần Ngọc Ba.
Sinh năm 1960.
hay còn gọi là Sinh Đen cầm đầu.
Đã có một tiền án về tội trộm cướp tài sản.
Ban chuyên án xác định.
Chúng có 10 đối tượng có hộ khẩu thường trú.
Tại các tỉnh phía Bắc.
Sau nhiều lần gây án.
Tù tội đã chuyển hoạt động vào Nam.
Và lấy quốc lộ 1 làm địa bàn gây án.
Chúng di chuyển liên tục.
Thoát ẩn thoát hiện.
Toàn liên lạc với nhau bằng điện thoại di động.
Và thay đổi hình dạng rất nhanh nhờ hóa trang.
Trước đây cũng có một số người dân người ta.
Báo cáo là mất.
Do gây mưa cướp.
Trên tuyến giao thông.
Nhưng mà cái lực lượng công an đó.
Không ra rồi là ship hồ sơ lại.
Cũng chẳng có thông tin báo cáo gì hết.
Cho nên cái tập hợp thông tin.
Về đối tượng là nó rờ rạc.
Một cái chuyên án khá rộng.
Mà để bắt được đối tượng này.
Không phải đơn thuần.
Vấn đề thứ nhất là.
Phải có chứng cứ pháp lý.
Cái chứng cứ pháp lý này tôi nói.
Ban đầu là nó khó khăn ở chỗ là gì?
Ở chỗ là người bị hại.
Không nhận diện được bởi nó hoạt động ban đêm.
Khó nhận diện được tội phạm.
Thứ hai nữa là người bị hại ở các nơi xa.
Cho nên phải tìm ra người bị hại.
Cũng đã khó khăn.
Thứ ba nữa là.
Các cái vật chứng mà chúng cướp được.
Hầu hết là bằng tiền, nó lấy tiền là chính.
Cho nên mình không thu được vật chứng cụ thể.
Cái thứ tư nữa là.
Để đảm bảo được.
Cái việc yếu tố.
Mà ta bắt giữ một cách.
Đầy đủ hết.
Thì phải nắm bắt được hết.
Cái quy luật hoạt động.
Và cái nơi cư trú của nó.
Là cũng một vấn đề rất khó.
Muốn bắt chọn bất cứ nhóm đối tượng phạm tội nào.
Lực lượng trinh sát phải nắm trước.
Quy luật hoạt động của chúng.
Ví dụ như.
Nhóm của Trần Ngọc Ba tức Sinh Đen.
theo quá trình điều tra từ đầu năm một nghìn chín trăm chín mươi
Từ tháng 3 năm 2002.
Sinh Đen cùng các tên đồng bọn.
Giả làm khách trên các tuyến quốc lộ.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Chúng nhờ làm người quen thân thiện.
Rồi mời các con mồi ăn kẹo singum.
Uống nước ngọt.
Đã được pha tẩm thuốc mê.
Khi các con mồi ngấm thuốc.
Chúng sẽ cướp hết tài sản.
Cái nhóm của Sinh Đen á.
Nó là ở cái vùng.
Ngoại ô thành phố Hồ Chí Minh.
Nó tạm trú vùng đó.
Và đặc biệt đối tượng này.
Nó có quan hệ tốt với địa phương.
Kể cả với lực lượng cảnh sát khu vực.
Nó về đó là.
Nó đi góp tiền cho người nghèo cũng có.
Các hoạt động từ thiện cũng có hết.
Nó quan hệ rất là tốt.
Cho nên khi mà lực lượng trinh sát.
Vào xác minh tìm đối tượng này đó.
Thì nó là tên là ba.
Chứ không phải là tân sinh.
Nhưng mà thường gọi là sinh đen.
Khi xác minh đối tượng này thì.
Thì anh em trinh sát ngỡ ngàng.
Nó cho rằng đây là thành phần tốt.
Thì khi đó anh em báo về.
Tôi mới chỉ đạo cho trinh sát là.
Cứ nó gọi là.
Tôi xác minh đối tượng tốt.
Không hé lộ gì về chuyên án cả.
Vậy đó là cách thủ đoạn.
Che giấu tung tích của nó.
Tháng 3 năm 20.
Quận Thủ Đức.
Đối tượng Trần Ngọc Ba.
Thì chúng tôi đã khám xét được.
đối tượng trên ngọc ba

Một số cái tài sản.
Như vậy là tiền yên Nhật.
Rồi thì là.
Một số chứng minh nhân dân.
Của bị hại.
Rồi thì là một số cái tài sản.
Khác liên quan của người bị hại.
Quá trình đó thì chúng tôi đã cho nhận dạng.
Nhận dạng về vấn đề là.
Con người, về vấn đề tài sản.
Thì người bị hại.
Đã nhận dạng được.
Đối tượng Trần Ngọc Ba.
Tức sinh đẻ.
tức sinh đen ghi nhận
Mỗi vụ trộm cắp Yên Nhật.
Mà lực lượng trinh sát thu giữ.
Tại nhà của y.
Ngoài ra, không nhận bất cứ vụ nào khác.
Nhưng nhờ trong quá trình đi theo dõi.
Các đối tượng trên tuyến giao thông.
Trinh sát đã ghi hình và thu được.
Một số chứng cứ.
Thì bọn chúng mới thừa nhận.
Và chỉ cần một vài vụ cướp.
Thì các điều tra viên mới có căn cứ.
Tiếp tục đấu tranh với các nhóm khác.
Để có chứng cứ tiếp theo.
đến ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn hai
Ban chuyên án nhận được thông tin cực kỳ quý giá.
Tổ trinh sát là coi như là.
Được điện trực tiếp điện báo.
Về ban chuyên án.
Hiện nay bệnh lá lách.
Đang là coi như là ở trong nhà.
Và bệnh lách.
Luôn luôn là coi như có vũ khí nóng trong người.
Trong người và đồng thời.
Cho nên là xin ý kiến là.
Ban chuyên án.
Để chỉ đạo và đồng thời.
Lên phương án các kế hoạch bắt.
Mục đích đảm bảo cái tổn thất.
Tránh cái tổn thất cho lực lượng.
Coi như là.
Thi hành lệnh bắt.
Đối với Bình Lách.
Ban chuyên án chỉ đạo.
Rằng là coi như là đề nghị lực lượng.
Là trinh sát, giám sát, theo dõi.
Khi nào là bình nó lách.
Đi ra ngoài một mình.
Tiến hành giám sát.
Theo dõi đến một cái địa điểm nào.
Chúng ta sẽ tiến hành.
Thực hiện lệnh truy bắt.
Đồng thời tại tỉnh Phan Giang.
Xã Tuy Hòa, Phú Yên.
Lực lượng trinh sát đã triển khai bắt tiếp.
Các đàn em của Bình Lá Lách.
thật ra là
Lập chuyên án.
Cho đến khi phá án cuối cùng.
Tội phạm chưa biết là do Phú Yên bắt.
Nó bất ngờ.
Chúng tôi bắt đầu.
Khi tiến hành phá án là.
Triển khai hàng loạt.
Các cái tổ mà các đối tượng.
Nó lưu trú từ Nam chí Bắc.
Có đối tượng nó chạy về Nam Định.
Nó chơi tình cờ.
Chúng tôi cũng cho lực lượng ra Nam Định.
Có đối tượng nó chạy.
Một cái đối tượng mà người Phú Yên.
Sau khi mà bắt.
Chưa bắt đến nó là nó chạy từ Phan Rang.
Nó về Phú Yên nó trú.
Tức là nó đưa vào cái lòng chúng ta như thế.
Cho nên là cái yếu tố bất ngờ cũng rất là tốt.
Tiếp đà thắng lợi bước vào giai đoạn 2.
Của chuyên án 021T.
Tiếp tục bắt hai nhóm còn lại.
Nhóm thứ tư là Lê Thanh Hà.
Tức là Hà Lao cầm đầu.
Và nhóm thứ năm là nhóm nhờ Vũ Văn Trụ cầm đầu.
Nhóm Hà Lao.
Chọn quốc lộ 20 thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Lâm Đồng để gây án.
Khi nghe tin một số đồng bọn.
Trong băng cướp gây mê.
Đã bị đưa về Phú Yên, Hà Lao.
Hoảng hốt về Vĩnh Long.
Ở đây hắn khéo léo tạo được cảm tình.
Với một số cán bộ ở vùng sâu.
Nên nhóm trinh sát truy tìm hắn.
Gặp không ít khó khăn.
Cái nhóm Hòa Lao á.
Đối tượng này cũng là đối tượng cầm đầu.
Cũng là rất quý hiếm.
Hạ Long thì thơ một cái.

Cùng với người yêu ở tại Ninh Thuận.
Thị xã Phan Rang Tháp Chàm.
Tỉnh Ninh Thuận.
Hạ Lao thì sau khi là trinh sát.
Tiến hành là coi như là.
Tiếp cận nơi ở của Hà Lao.
Và xác minh.
Làm rõ là cái quy luật đi lại.
Và ăn ở của Hà Lan.
Và xác định Hà Lao có ở.
Tại cái nơi vị trí.
Mà coi như là bò của Hà Lao.
Thơ ở hay không.
Sáng hôm đó thì chúng tôi đã tiến hành xác minh.
Thì xác định rằng tên Hà Lao.
Là coi như mới hoạt động.
Xong là coi như từ.
Ở Thừa Thiên Huế. Rồi.
Rớt xuống xe bánh xe Ninh Thuận.
Cho nên là có dấu hiệu mệt mỏi.
Về nằm nghỉ.
đến ngày hai mươi tám tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tại thị xã Phan Giang.
Hà Lao thì là một cái đối tượng cộng cán.
Trong cái nhóm cướp dọc tuyến.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi lên các tỉnh Tây Nguyên.
Thì khi bắt đối tượng là nó.
Rất là ngoan cố, nó không bao giờ nó thừa nhận hành vi phạm tội của nó.
Thì chúng tôi.
Sử dụng chứng cứ là.
dùng chứng cứ là
Dùng cái nhận dạng của bị hại.
Đưa nhận dạng và người ta chỉ rõ.
Hình ảnh của nó khi.
Ngồi gần và tổ chức cho người ta.
Ăn các cái thực phẩm.
Để gây hôn mê.
Và từ đó là chúng tôi đấu tranh.
Đấu tranh và chúng thừa nhận.
Thứ hai nữa là đặc điểm của đồng bọn.
Khi mà nó đã cướp cùng.
Với đồng bọn mà có một đối tượng.
Yếu nhất trong đó nó đã khai nhận.
Thì đồng bọn khác nó mới khai nhận.
Chúng tôi sử dụng cái giải pháp đó để đấu tranh.
18 trên 24 đối tượng.
Đã bị ban chuyên án bắt gọn.
Nhưng vẫn còn 6 đối tượng nhởn nhơ.
Ngoài vòng pháp luật.
Băng cướp gây mê trộm cắp trên tuyến đường giao thông.
Đánh hơi bị lộ.
Nên hầu hết bỏ về quê hoặc lẩn trốn.
Ở các địa phương khác.
Một mặt ban chuyên án chủ động cung cấp thông tin vụ việc.
Cho phương tiện thông tin đại chúng.
Đưa tin cảnh báo.
Các chuyến dịch vận tải cùng hành khách.
Chủ động cảnh giác với các đối tượng.
Cướp tài sản trên xe khách liên tỉnh.
Bằng thủ đoạn gây mê.
Kết hợp đề nghị người dân khẩn báo.
Cho cơ quan công an.
Khi phát hiện hành vi phạm tội.
Hoặc đối tượng nghi vấn.
Mặt khác, áp dụng biện pháp nghiệp vụ.
Chốt điểm mật phục theo dõi.
Những di biến động các đối tượng nghi vấn.
Nhằm phát hiện hang ổ của chúng.
Thì thời cơ đã đến.
Nhóm trinh sát đi xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng.
Đã phát hiện một đối tượng nữ.
Có hành vi khả nghi.
Nhưng khi đến Nha Trang thì đối tượng đó xuống xe.
Sợ lộ nên.
Nhóm trinh sát không bám đuổi theo.
Ngay sau đó, lực lượng trinh sát phát hiện.
Người ngồi cạnh đối tượng nữ đó.
Đã bị hôn mê.
Lập tức đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Thu giữ lon nước ngọt.
Qua trưng cầu giám định thì bên trong.
Có các chất thuộc nhóm thuốc hướng thần.
Có tác dụng gây mê.
Liệu đây có phải là một trong những đối tượng?
Chuyên án 021.
Mà lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã theo dõi.
Trong suốt 8 năm hay không?
Thông tin được báo cho ban chuyên án.
Đối tượng gây án là nữ, khoảng 35 tuổi.
Cao từ 1,5 m đến 1,6 m.
Dáng người mập tròn.
Sau nhiều ngày điều tra thu thập chứng cứ.
Xác định đó là đối tượng có biệt danh.
Là gái võng.
Đã từng có một tiền án tiền sự.
Về tội trộm cắp tài sản.
đến chiều hai mươi bốn tháng năm năm hai nghìn hai
Lực lượng trinh sát đã bắt giữ được.
Nghi phạm tại bến xe.
Khi đối tượng này đang thực hiện hành vi móc túi.
Tại cơ quan công an.
Ban đầu đối tượng liến thoắng.
Chối cãi không nhận mình là một trong những mắt xích.
Của băng nhóm gây mê.
Cướp tài sản trên tuyến giao thông.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ đấu tranh.
Với những chứng cứ xác thực.
Đối tượng đã khai nhận tên là Trương Thị Sen.
Còn gọi là gái võng.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Thường trú tại tổ 12 phường Vĩnh Trung.
Quận 2, thành phố Đà Nẵng.
Theo khai nhận của Sen.
Do bản thân ham mê cờ bạc.
Quen biết với đối tượng Vũ Văn Trụ.
Nên cặp bồ với y.
Cùng tham gia đường dây.
Sen thường cùng với nhóm đối tượng.
Do Vũ Văn Trụ cầm đầu.
Thuê xe khách 12 chỗ.
Rồi đi dọc tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh tới Đà Nẵng.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Ai lỡ tin lời chúng bước lên xe.
Là coi như sa vào ổ quỷ.
Chúng sẽ gây mê cướp tài sản của họ.
Sau đó lựa đoạn đường vắng.
Rồi đẩy nạn nhân đang còn hôn mê xuống đất.
Bất kể sinh mạng họ sẽ ra sao.
Một tín hiệu rất đáng mừng.
Là nhóm đối tượng cuối cùng đã xuất hiện.
Và kẻ cầm đầu đó là Vũ Văn Trụ.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Quê quán tại xã Lăng Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
ngày hai mươi tháng ba năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trụ cùng với đồng bọn đến ngã ba Phú Tày.
Thành phố Quy Nhơn.
Đón xe vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cho rằng nhà xe thu tiền quá mắc.
Trụ cãi vã rồi rút dao.
Đâm chết anh Lê.
Đức Thắng lơ xe.
Sau đó cùng đồng bọn trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã bị bắt sau đó 2 tháng.
Năm 1999 vừa ra tù.
Trụ liền cấu kết với những đối tượng.
Quen trong trại khi còn thụ án.
Thành lập băng chuyên móc túi.
Và cướp gây mê.
Trên xe đò tuyến Bắc Nam.
Khi thấy lực lượng công an đã bắt gần hết đồng bọn.
Trụ bỏ trốn về Hà Nội.
Ẩn nấp khoảng 6 tháng.
Sau đó quay về Bình Phước, Đồng Nai.
Tiếp tục hoạt động phạm tội.
Trong thời gian trốn.
Trụ sống nhờ vào Trương Thị Sen.
Vì đối tượng liên tục thay đổi nơi cư trú.
Nên việc truy bắt trụ gặp nhiều khó khăn.
Vũ Văn Trụ là thằng này đặc biệt rất là khôn, cho nên là cái đồng bọn của nó ta bắt hết, bắt cùng với cái lúc mà phá án. Riêng Vũ Văn Trụ nó trốn rồi, khi có tiếng động thì nó trốn mất hút.
Trong cái khi mà.
Mình tổ chức bắt nó mất hút.
Tôi đã trực tiếp.
Đưa lực lượng trinh sát và nội tuyến đi các tỉnh phía Tây.
Nó trốn các tỉnh miền Tây.
Xuống như đó mấy lần.
Kể cả bộ công an cũng xuống đấy tìm.
Mấy lần nhưng mà cuối cùng nó mất hút.
Lại mất dấu, hắn cứ thoát ẩn.
Thoát hiện đầy mưu mô.
Đến ngày 3 tháng 1 năm 2008, nhóm trinh sát theo dõi.
Tại các địa điểm khách sạn, nhà nghỉ.
Phát hiện một nhóm đối tượng.
Trong đó có một đối tượng ngoại hình.
Rất giống trụ.
Bí mật xác minh với chủ khách sạn.
Thì được biết tên của vị khách bí ẩn đó.
Là Nguyễn Văn Minh.
Và đặc biệt là y không mấy khi ra khỏi khách sạn.
Có khả năng Nguyễn Văn Minh.
Không phải ai khác.
Đó là đối tượng Vũ Văn Trụ.
Nhưng hắn không còn ở đó.
Phải nói rằng gần 10 năm bền bỉ.
Đấu tranh theo đuổi chuyên án.
Lực lượng điều tra đôi khi rất nản.
Nhưng chưa bao giờ họ dừng lại bỏ cuộc.
Mà cứ rong ruổi trên những cung đường.
Nhằm tìm ra những đối tượng cuối cùng của chuyên án.
Và một manh mối quý giá đã xuất hiện.
Lần này Trụ xuất hiện.
Tại bến xe miền Đông.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Lập tức công an tỉnh Phú Yên.
Đã lên đường đến ngay thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, trinh sát đã theo dõi.
Và phát hiện ngay.
Đối tượng trộm cắp trong diện tình nghi có liên.
Hàng ngày chúng vào ăn cơm.
Trong một cửa hàng.
Sau đó mua một hộp cơm đem về khách sạn.
Các trinh sát nhận định.
Rất có thể Trụ đang trú ẩn tại đây.
Được sự hỗ trợ của công an phường.
Công an quận Bình Thạnh.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Các trinh sát công an tỉnh Phú Yên đã bắt được Trụ.
Tại cơ quan điều tra, Trụ khai.
Khi đồng bọn bị bắt.
Trụ bỏ trốn và thuê xe 12 chỗ.
Làm phương tiện gây án.
Lái xe lơ xe.
Và vài hành khách trên xe.
Đều là băng nhóm của Trụ.
Chúng đón khách phun thuốc mê.
Để sẵn sau đó vứt nạn nhân ra đường.
Chỉ riêng con số mà ban chuyên án không.
T thống kê được.
trong mười năm từ một nghìn chín trăm chín mươi hai đến năm hai nghìn một

Đã có hơn 80 người là nạn nhân của chúng.
Với tài sản bị cướp hơn 3 tỷ đồng.
mười tám trăm bốn mươi đô la
Và 2.600.000 yên Nhật.

Riêng tỉnh Phú Yên.
Có 34 người bị hại.
Với số tài sản bị mất lên đến gần 1,5 tỷ đồng.
Trong đó có một công chức.
Ở Phú Yên.
Bị chúng gây mê cướp 80 triệu đồng công quỹ.
Phải đi tù 4 năm về tội thiếu trách nhiệm.
Gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản xã hội chủ nghĩa.
Và phải chịu bao nhiêu cay đắng.
với những oan trái từ mất mát trên. Cái thành công lớn nhất mà chúng tôi tâm đắc nhất đó là qua cái chuyên án đã phá xóa sổ sạch những cái băng cướp mà hình thành gần 10 năm hoạt động kéo dài từ các cái tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh cho đến các tỉnh miền Trung Tây Nguyên. Nhưng
Nhưng mà đối tượng nó không biết gì.
Không bao giờ lộ.
Đấy là một cái kinh nghiệm tôi cho rằng rất là đáng quý.
Với băng cướp gây mê do công an tỉnh Phú Yên phối hợp.
Với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên.
Phải mở 3 phiên tòa.
Vào tháng 12 năm 2003.
Tháng 1 năm 2005.
Và tháng 5 năm 2008 để xét xử.
Từ phiên tòa đầu đến phiên tòa cuối.
Cách nhau 5 năm.
Đây là khoảng thời gian trinh sát tiếp.
Tục truy bắt những tên còn lại của chuyên án.
Bắt được tên nào là hoàn tất.
Hồ sơ truy tố tên đó.
Như vậy, sau gần 10 năm kiên trì.
Đấu tranh gian khổ.
Công an tỉnh Phú Yên triệt phá hoàn toàn.
Băng nhóm tội phạm gây mê cướp tài sản.
Trên tuyến giao thông.
Đây là một chiến công xuất sắc tạo nên.
Những kỳ tích trong thời kỳ mới.
Đơn vị đã danh dự được nhà nước phong tặng.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Qua thành công của chuyên án.
Ngoài việc góp phần ổn định.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Còn giải oan được cho rất nhiều người.
Những nạn nhân của bọn cướp gây mê.
Bị mất tài sản lớn của tập thể.
Cơ quan, gia đình.
Thưa quý vị và các bạn.
Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.